Nếu như Trung Quốc phát hiện ra dòng virus tàng hình, thì mới đây một biến chủng COVID-19 mới với 46 đột biến đã được phát hiện ở miền Nam nước Pháp.
Thông tin được công bố trên cổng thông tin medRxiv.
Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus đã cảnh báo vào tuần trước đó rằng.
Khi đại dịch này kéo dài, có thể các biến thể mới có thể trốn và tránh biện pháp đối phó của chúng tôi.
Và trở nên hoàn toàn kháng lại vaccine hiện tại hoặc lây nhiễm trong quá khứ, cần phải điều chỉnh vaccine.
Đây cũng là lúc biến thể mới có tên là IHU xuất hiện.
Các nhà khoa học cho biết, phân tích bộ gen của virus đã tìm thấy 46 đột biến.
Do đó kiểu đột biến gen chỉ ra một biến thể mới.
Mà chúng tôi gọi là IHU.
Theo tên trường đại học của chúng tôi, các nhà nghiên cứu cho biết.
Hiện biến chủng Omicron đang lan rộng ở Pháp.
Người đứng đầu Bộ Y tế Pháp Oliver Veran cho biết, biến chủng này sẽ sớm trở nên phổ biến.
Vào đêm ngày 3 tháng 1, Bộ trưởng Veran lo ngại cho biết tình hình COVID-19 trong một tháng.
Sẽ gây khó khăn cho các bệnh viện trong nước và hệ thống y tế của nước này.
Các nhà khoa học trên khắp thế giới đã cảnh giác cao độ về các đột biến mới của coronavirus.
Vì chúng có thể tạo ra các biến thể dễ lây lan hơn.
Và kháng vaccine.
Sự xuất hiện của biến thể Omicron được WHO xếp vào loại biến thể cần quan tâm.
VOC vào tháng 11, đã khiến nhiều quốc gia đóng cửa biên giới.
Và thắt chặt các hạn chế khác liên quan đến đại dịch.
Biến thể mới của SARS-CoV-2 được phát hiện lần đầu tiên ở miền Nam nước Pháp vào tháng trước.
Nhưng hiện đã bắt đầu thu hút sự chú ý của các chuyên gia toàn cầu.
Bệnh nhân phát các triệu chứng hô hấp nhẹ một ngày trước khi được chẩn đoán dương tính.
Sau đó các mẫu hô hấp được thu thập từ 7 bệnh nhân dương tính khác trong khu vực này.
Cho thấy tổ hợp các đột biến giống nhau.
Cho đến nay, B16402 vẫn chưa được xác định ở các quốc gia khác.
Cũng như chưa được Tổ chức Y tế Thế giới WHO gắn nhãn là biến thể đang theo dõi.
Các nhà nghiên cứu của IHU lần đầu tiên phát hiện ra biến thể này vào ngày 10 tháng 12 năm 2000.
Và đã nghiên cứu từ thời điểm đó trong nỗ lực dự đoán và hiểu hành vi của virus.
Cho đến nay, 46 đột biến đã được tìm thấy ở biến thể IHU trước đó.
Biến thể Omicron được phát hiện.
Có hơn 30 đột biến ở protein gai.
Các thử nghiệm cho thấy chủng SARS-CoV-2 mới phát hiện mang đột biến N501Y.
Lần đầu ghi nhận ở biến thể Alpha.
Các chuyên gia tin rằng đột biến N501Y có thể khiến virus dễ lây lan hơn.
Các nhà nghiên cứu cũng phát hiện biến thể mới cũng mang đột biến E484K.
Biến thể có khả năng giúp virus kháng vaccine hơn.
N501Y và E484K từng có trong các biến thể Beta, Gamma, Theta và Omicron.
Trong nghiên cứu đăng trên medRxiv vào ngày 29 tháng 12 năm 2021.
Các tác giả cho hay, tập hợp các đột biến và hệ thống sinh của các bộ gen thu được ở biến thể IHU.
Là một ví dụ khác về sự không thể đoán trước được về sự xuất hiện của các biến thể SARS-CoV-2.
Có nên lo lắng về biến thể mới?
Các nhà khoa học cho rằng còn quá sớm để suy đoán về cách thức hoạt động của biến thể này.
Liên quan đến sự lây nhiễm và khả năng né bảo vệ của vaccine.
Có rất nhiều biến thể mới được phát hiện liên tục.
Nhưng điều đó không đồng nghĩa là chúng sẽ nguy hiểm hơn, nhà dịch tễ học Eric Feindring cho biết.
Ông nói thêm, điều làm một biến thể trở nên nổi tiếng và nguy hiểm hơn là khả năng nhân lên.
Do số lượng đột biến mà nó có liên quan đến virus gốc.
Đây là lúc nó trở thành một biến thể đáng lo ngại giống như Omicron.
Dễ lây lan hơn và né khả năng miễn dịch.
Vẫn còn phải xem biến thể mới này sẽ thuộc về nhóm nào.
Nhà dịch tễ học Feinstein chưa lo lắng về IHU.
Tuy nhiên, ông nhấn mạnh.
Tôi nghi ngờ biến thể mới sẽ chiến thắng Omicron, lây lan nhanh hơn Delta 5 đến 6 lần.
Hoặc Delta lây lan nhanh hơn gấp 2 lần so với virus ban đầu.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cuối cùng đã lên tiếng về một biến thể COVID-19 mới.
Được gọi là IHU hoặc là B1.
Lần đầu tiên được ghi nhận chính thức ở Pháp vào cuối tháng 12.
Sau khi bệnh nhân bắt đầu bị ốm ở vùng Marseille vào tháng 11.
Ít nhất 12 trường hợp mắc biến thể IHU được cho là có liên quan đến.
Việc du lịch đến quốc gia châu Phi Cameroon và đã được xác nhận ở miền nam nước Pháp.
Tờ News đưa tin.
Chúng này có 46 đột biến, khiến các chuyên gia lo lắng rằng.
Nó có thể có khả năng kháng các loại vaccine hiện có hơn.
Và mặc dù có vẻ không lây lan nhanh chóng.
Đặc biệt là khi so sánh với biến thể Omicron xuất hiện gần như cùng thời điểm.
Nhưng kể từ đó đã lây nhiễm rộng khắp toàn cầu.
Thông tin chi tiết về chủng mới bắt đầu lan truyền vào cuối năm ngoái.
Nhưng tin nóng về IHU chỉ xuất hiện trên báo chí trong tuần này. Sau.
Vào ngày 29 tháng 12, thu hút sự chú ý của giới khoa học bên ngoài nước Pháp.
Giờ đây, WHO cuối cùng cũng đã lên tiếng về biến thể mới.
Ngày 4 tháng 1, Giám đốc quản lý sự cố COVID-19 của WHO.
Ông Abdi Mahamud đã phát biểu trước báo giới tại Geneva, Thụy Sĩ.
Trong khi thừa nhận biến thể đã nằm trong tầm ngắm của chúng tôi.
Ông Mahamud nói rằng có dấu hiệu tích cực cho thấy IHU không lây lan nhanh chóng.
Trong khi IHU đang được WHO điều tra.
Họ sẽ chỉ được tuyên bố là một biến thể.
Đáng lo ngại nếu được phát hiện là có nguy cơ nghiêm trọng.
Các chuyên gia quốc tế khác cũng đã cân nhắc để hạ thấp rủi ro do IHU gây ra.
Với nhiều người tin rằng nó có thể đã bị Omicron đè bẹp.
Trong số này có nhà virus học của làng Đại học Hoàng gia London.
Tiến sĩ Tom Peacock, một trong những người đầu tiên cảnh báo về biến thể Omicron vào cuối năm 2021.
Tiến sĩ Peacock giải thích trên Twitter rằng IHU thực sự có trước Omicron.
Và rằng trong ngần ấy thời gian.
Có chính xác 20 chuỗi so với hơn 120.000 chuỗi của Omicron trong thời gian ngắn hơn.
Có nghĩa đây không phải là một chuỗi đáng lo ngại quá nhiều tại thời điểm này.
Thử nghiệm của các nhà khoa học Pháp đã phát hiện.
IHU đã mang đột biến N501Y, lần đầu tiên được nhìn thấy ở biến thể Alpha.
Và các chuyên gia y tế tin rằng có thể làm cho chủng này dễ lây truyền hơn.
Nó cũng mang đột biến E484K, có nghĩa là nó có khả năng kháng vaccine cao hơn.
IHU có 46.
Đột biến và 37 lần bị xóa.
Deletion bớt đột biến.
Các nhà nghiên cứu cho rằng đây là một ví dụ khác về sự xuất hiện không thể đoán trước.
Được các biến thể SARS-CoV-2 và sự du nhập của chúng ở một khu vực địa lý nhất định từ nước ngoài.
Biến thể IHU xuất hiện khi Omicron tiếp tục tàn phá thế giới.
Mỹ vừa thiết lập một kỷ lục thế giới mới sau khi báo cáo hơn 1 triệu ca mắc COVID-19 chỉ trong vòng một ngày.
Ông Mahamud chia sẻ trong cuộc họp báo vào hôm 4 tháng 1 ở Geneva.
Rằng thông tin này có thể là tin tức tốt lành.
Ông Abdi Mahamud, quan chức của WHO, chuyên gia về kiểm soát phòng chống lây nhiễm cho hay.
Chúng ta đang thấy ngày càng nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng Omicron đang lây nhiễm ở phần trên của cơ thể.
Không giống như những biến thể khác ở khả năng gây ra viêm phổi nặng.
Tuy nhiên, quan chức WHO chỉ ra khả năng lây truyền cao của biến thể Omicron có nghĩa là.
Biến thể này sẽ thống trị trong vòng vài tuần ở nhiều nơi.
Tạo ra mối đe dọa ở các quốc gia có nhiều người chưa tiêm vaccine COVID-19.
Phát biểu mới nhất của quan chức WHO về biến thể Omicron cũng có chung xu hướng với nhiều nghiên cứu khác.
Về nguy cơ gây bệnh của biến thể Omicron, trong đó có nghiên cứu từ Nam Phi.
Một trong những quốc gia đầu tiên phát hiện ra biến thể Omicron.
Tuy nhiên, ông Mahamud cũng lưu ý rằng cần thận trọng khi gọi Nam Phi là ngoại lệ.
Bởi quốc gia châu Phi này có dân số trẻ cùng với nhiều yếu tố khác.
Khi được hỏi về việc có cần vaccine đặc hiệu chống biến thể Omicron hay không.
Ông Mahamud nói rằng.
Sớm để kết luận, quan chức WHO chỉ ra quyết định về vấn đề này cần có sự phối hợp toàn cầu.
Không nên để ngành thương mại tự quyết định.
Lynn Bufka, giám đốc cấp cao tại Hiệp hội Tâm lý Mỹ và là một nhà tâm lý học lâm sàng cho biết.
Bà không ngạc nhiên khi những người bị nhiễm virus có cảm giác xấu hổ.
Theo bà, tâm lý xấu hổ này từng xuất hiện kèm với nhiều chẩn đoán sức khỏe khác nhau.
Như HIV hay thậm chí ung thư.
Điều này xuất phát từ suy nghĩ của bệnh nhân cho rằng họ đang bị người khác nhìn nhận và đánh.
Giá. Trên thực tế, có rất nhiều người bị phán xét vì mắc COVID-19.
Vì vậy có thể hiểu được vì sao bệnh nhân có thể cảm thấy xấu hổ.
Bufka cho biết, bà theo dõi một tài khoản chia sẻ hình ảnh và câu chuyện về những người mất.
Vì virus. Những câu hỏi như đó là người đã được tiêm phòng chưa, tại sao họ bị bệnh?
Rất dễ dàng xuất hiện. Tuy nhiên, đó không phải là vấn đề, vấn đề là những người này đã mắc.
Một căn bệnh thực sự khủng khiếp và họ đã chết vì nó, bà Bufka nói.
Trước tâm lý xấu hổ này, các chuyên gia và bác sĩ đã đưa ra lời khuyên cho bệnh nhân COVID-19.
Surya Varma, bác sĩ về tâm thần ở New York, gợi ý rằng bệnh nhân nên nghĩ về nguyên nhân khiến.
Bản thân cảm thấy xấu hổ, chẳng hạn như bệnh nhân có thực hiện đủ các quy tắc phòng bệnh không.
Hay cố gắng hết mình để giữ gìn sức khỏe không?
Theo bác sĩ, suy nghĩ thấu đáo có thể giúp bệnh nhân vượt qua được tâm lý xấu hổ đó.
Một số nghiên cứu chỉ ra rằng sự xấu hổ thường ngăn cản những người nhiễm HIV tiết lộ các sự việc liên quan. Bà Bufka tin rằng những điều tương.
Cảm xúc này có thể ngăn mọi người nhận được sự chăm sóc sức khỏe cần thiết hoặc ngăn họ thông báo.
Về bệnh tình cho những người tiếp xúc với họ, bà nói.
Bà kêu gọi những người dương tính với virus nên tập trung vào hành động tốt nhất cho sức khỏe của bản thân.
Và những người xung quanh.
Các chuyên gia cũng khuyên rằng người bệnh không cần phải giải thích quá nhiều khi có người nói về.
Nguyên nhân mắc Covid-19.
Jonathan Abramowitz, giáo sư tâm lý học thuộc chương trình tâm lý học lâm sàng của Đại học.
Bắc Carolina, nói rằng bệnh nhân thay vì để ý phán xét của người khác và cố giải thích.
Thì hãy nhớ rằng, chúng ta không thể kiểm soát hành động và suy nghĩ của người khác.
Nếu ai đó đang khiến cho bạn xấu hổ vì mắc bệnh, có lẽ đã đến lúc cần xem xét lại mối quan hệ đó.
Hàng triệu người khác đã bị mắc bệnh, bạn không phải là người duy nhất, bạn không phải là người đầu tiên.
Mắc Covid-19 và cũng sẽ không phải là người cuối cùng.
Kết quả xét nghiệm dương tính với virus không khiến ai trở thành một người.
Vô trách nhiệm.
Bởi vì đừng tự ti, mặc cảm, rất nhiều người mắc Covid-19 trước bạn đã hồi phục và quay trở về cuộc sống bình thường.
Theo cố vấn y tế của Nhà Trắng, ông Anthony Fauci.
Làn sóng ca nhiễm biến thể Omicron chắc chắn đạt đỉnh khá nhanh ở Nam Phi.
Tôi sẽ tưởng tượng với quy mô của đất nước chúng ta, xem xét sự phân lập của nhóm đã tiêm chủng.
So với nhóm không nhận vaccine phòng covid mười chín.
Điều này có thể sẽ kéo dài hơn một vài tuần, có thể là đến cuối tháng 1 năm 2022.
Tôi nghĩ như vậy.
Về mặt kỹ thuật, Omicron sẽ có thể đẩy nhanh sự kết thúc của đại dịch.
Nếu chứng minh được biến thể với mức độ lây truyền cao này sẽ thay thế các chủng khác.
Tôi hy vọng là vậy, dù chẳng có điều gì đảm bảo trường hợp đó sẽ xảy ra.
Những phát biểu trên được cố vấn y tế của Nhà Trắng đưa ra trong bối cảnh.
Số ca nhiễm COVID-19 ở Mỹ những ngày gần đây có dấu hiệu gia tăng.
Theo số liệu thống kê được trang Worldometers công bố.
Mỹ trong ngày 29 tháng 12 đã ghi nhận thêm 465.670 ca nhiễm mới.
Và 1.777 ca tử vong.
Nâng tổng số trường hợp nhiễm và tử vong do Covid-19 ở nước này lên lần lượt là 54,6 triệu và 844.272 ca.
Dữ liệu của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ được trang tin ABC News trích dẫn cho thấy.
Mới có khoảng 61,7% người dân nước này nhận đủ liều vaccine phòng covid.